Và nhiều loại thiên tai hàng năm, gây ra thiệt hại vô cùng to lớn.
Vì vậy trong những năm qua, Việt Nam đã triển khai nhiều giải pháp để giảm thiểu tác động của thiên tai, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Không phải ngẫu nhiên mà chủ đề của Ngày Quốc tế giảm nhẹ thiên tai năm nay được chọn là giảm tỷ lệ tử vong do thiên tai.
Bởi theo số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc, trong 10 năm qua, các thảm họa thiên nhiên trên toàn thế giới đã khiến 700.000 người bị thiệt mạng.
Gây tổn thất hơn 130 tỷ USD mỗi năm, trong đó 2 phần 3 là do các cơn bão, lũ lụt và hạn hán nghiêm trọng.
Đối với Việt Nam là một quốc gia nằm ở rốn bão của khu vực Đông Nam Á.
Việt Nam được đánh giá là một trong 10 quốc gia trên thế giới chịu tác động lớn nhất của biến đổi khí hậu và nhiều loại thiên tai hàng năm.
Gây ra thiệt hại vô cùng to lớn và ảnh hưởng đến quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Riêng trong năm 2015, Việt Nam đã phải chịu ảnh hưởng của 5 cơn bão và một áp thấp nhiệt đới với tổng thiệt hại về tài sản lên tới trên 8.000 tỷ đồng.
Còn trong 9 tháng đầu năm 2016, thiên tai hạn hán và xâm nhập mặn đã khiến trên
Hecta lúa và cây trồng bị thiệt hại.
Cơn bão đã làm 125 người chết và mất tích, 266 người bị thương, hơn 3,5 nghìn ngôi nhà bị đổ sập cuốn trôi.
Hàng trăm nghìn hecta lúa, hoa màu và diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Thiệt hại rất là nặng nề ạ.
Trước khi mà giám đốc đã có công văn của bão về thì giám đốc cũng xuống đây để chỉ huy anh chị em công nhân là thu hết sản phẩm về.
Nhưng mà chúng em cũng hết sức thu đến hôm đấy là cũng 11 giờ đêm bọn em mới về. Nhưng mà.
Không thể xô hết được sản phẩm ở dưới đồng ruộng lên.
Nên là khi trận bão về thì chị xem sản phẩm của chúng em làm ra thì bây giờ quả thì rụng, quả thì thối.
Nên là thiệt hại rất nặng nề.
Hiện tại khó khăn lớn nhất là bây giờ là toàn bộ nhà là kính là hỏng.
Thì sẽ không, các cái đơn hàng sẽ bị hỏng.
Việt Nam đã thực hiện nhiều nỗ lực để phòng tránh và giảm nhẹ tác động rủi ro của thiên tai.
và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Nhiều chủ trương chính sách nhằm nâng cao năng lực phòng chống thiên tai.
và thích ứng với biến đổi khí hậu đã được ban hành.
Nhiều dự án cơ sở hạ tầng đã được triển khai.
Ứng phó tốt nhất là chúng ta nên chuyển đổi cái cơ cấu.
Những cái khu vực mà hoàn toàn bị động về nước, khó tưới và không thể có nguồn nước được.
Thì các địa phương phải chủ động chuyển sang gieo cấy một số những cái giống cây.
Mà có khả năng nó.
Sử dụng lượng nước ít nhất, chịu được hạn.
Dưới sự chỉ đạo sát sao kịp thời, đồng bộ của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Cùng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các bộ ngành địa phương.
Thiệt hại do thiên tai gây ra đã giảm đáng kể.
Cụ thể, nếu như trong giai đoạn 2006-2010, trung bình có 478 người chết do thiên tai một năm.
Thì trong giai đoạn 2011-2015, tổng số người chết và mất tích do thiên tai.
Còn khoảng 226 người trên một năm, giảm.
Bên cạnh đó, việc khắc phục hậu quả do thiên tai, nhất là trong lĩnh vực trồng trọt, nuôi trồng thủy sản.
Đã được chính phủ hết sức chú trọng.
Trong 5 năm 2011-2015, Thủ tướng Chính phủ đã có các quyết định hỗ trợ trên 7.000 tỷ đồng.
Và trên 47 tấn gạo cho các địa phương bị thiệt hại.
Hình thế thời tiết trong năm nay rất là khác biệt.
Và chúng ta cũng thấy rằng là.
Cái biến đổi khí hậu.
Nó đã đến trước, đến sớm hơn so với cái dự báo của các nhà khoa học.
Trước xu hướng thiên tai ngày càng khó lường và khó dự báo.
Các chuyên gia cho rằng công tác phòng chống thiên tai phải luôn hướng tới mục tiêu.
Hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân.
Do đó, các địa phương cần ra soát lại các hình thái thiên tai.
Để tiến hành xây dựng các phương án phòng chống phù hợp.
Xây dựng các công cụ điều hành hỗ trợ theo thời gian thực.
Xây dựng kế hoạch diễn tập cứu hộ cứu nạn nhằm ứng phó với các tình huống.
Thiên tai hiệu quả.